Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã tổ chức các đội công tác để tuyên truyền vận động.
Kiểm tra thân nhiệt và cấp phát khẩu trang cho bà con ngư dân và khách du lịch.
Tại khu vực các cảng biển do đơn vị quản lý.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Định đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Chủ động nắm chắc tình hình, diễn biến dịch, tích cực tuyên truyền vận động cán bộ.
Chiến sĩ và bà con nhân dân trên địa bàn đóng quân nhận thức được tình hình phòng chống dịch.
Kịp thời tiến hành các biện pháp phòng chống có hiệu quả với phương châm bốn tại chỗ.
Tổ chức cơ sở vật chất, trang thiết bị, thuốc men phòng hộ.
Cấp phát và hướng dẫn bà con nhân dân đeo khẩu trang đúng cách nhằm ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19.
Quản lý và kiểm soát chặt chẽ cửa khẩu cảng Quy Nhơn, duy trì tạm dừng hoạt động cấp thẻ thuyền viên đi bờ.